Tại Quảng Ninh, lúc 4 giờ 15 phút sáng nay 16 tháng 1, trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên vùng biển Tuần Châu.
Tổ công tác thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phát hiện tàu cá mang số hiệu QN 3678 TS đang vận chuyển 5,6 kg pháo nổ có nhãn hiệu của Trung Quốc.
Qua quá trình kiểm tra cho thấy trên thuyền cá có hai thuyền viên do ông Lê Văn Kìm, 51 tuổi.
Trú tại khu 3 thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, làm chủ phương tiện đang vận chuyển 5,6 kg pháo nổ dạng pháo trứng nhãn hiệu của Trung Quốc.
Theo lời khai của ông Kìm, số pháo trên được người cháu ruột cũng là thuyền viên của tàu mua lại của một tàu thu mua hải sản không rõ biển số.
Tại khu vực Cửa Dứa để đem về quê chơi Tết thì bị tổ công tác kiểm tra bắt giữ.
Hiện lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã đưa tàu cá vi phạm về khu vực Bến Gót.
Huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.